Sáng nay theo giờ Việt Nam, các ứng cử viên Tổng thống Mỹ tiềm năng của cả Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa.
Đã chính thức bước vào cuộc bầu cử sơ bộ đầu tiên theo hình thức họp kín tại tiểu bang Iowa, miền trung Tây nước này.
Đây là cuộc tranh cử đầu tiên của các ứng cử viên nhằm giành tấm vé trở thành đại diện chính thức của mỗi đảng.
Để tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng năm 2020.
Tại bang Iowa, các cuộc họp kín sẽ được tổ chức tại hơn 1.600 điểm là những địa điểm công cộng.
Với thời gian kéo dài khác nhau, tối đa có thể lên tới 2 giờ đồng hồ.
Chính vì vậy, kết quả của các cuộc họp kín đầu tiên dự kiến sẽ bắt đầu được công bố vào khoảng 20 giờ 30 phút.
Theo giờ bờ Đông và kết quả cuối cùng muộn nhất dự kiến sẽ được công bố vào lúc 23 giờ.
Tham gia cuộc bầu cử sơ bộ đầu tiên này. Đảng Dân Chủ có 7 ứng cử viên, gồm thượng nghị sĩ độc lập bang Vermont.
Bernie Sanders, cựu Phó Tổng thống Joe Biden, Thượng nghị sĩ Elizabeth Warren, Thượng nghị sĩ Amy Klobuchar.
Cựu thị trưởng Pete Buttigieg, doanh nhân Andrew Yang và tỷ phú quỹ đầu cơ.
Tom Steyer. Ngoài ra cũng sẽ có các cuộc họp kín của Đảng Cộng hòa và Tổng thống Donald Trump.
Dự kiến sẽ chiến thắng tại bang này. Tuy nhiên, đối với Đảng Cộng Hòa, lá phiếu ở bang Iowa không có ảnh hưởng lớn.